Mặt. Mở rộng chuyên án, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Điện Biên đã bắt khẩn cấp Quàng Văn Doanh và Lò Văn Phôm cùng chú tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 4 gói heroin, một xe máy, hơn 30 triệu đồng.